Thưa quý vị, vào ngày 3 tháng 11, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn khởi tố thêm 4 bị can.
Và thay đổi tội danh với một bị can đã khởi tố trước đó trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và các tổ chức liên quan.
Cụ thể, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn quyết định thay đổi quyết định khởi tố bị can.
Đối với Dương Tấn Trước, từ tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, sang tội tham ô tài sản.
Phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam, lệnh khám xét đối với 4 bị can.
Nguyễn Thanh Tùng, Lê Văn Chánh, Đào Trí Kiên, Lê Thị Kiều Trang cùng về tội.
Vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can bắt tạm giam Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp cùng nhiều đồng phạm.
Đến tháng 3 năm 2023, cơ quan điều tra Bộ Công an đã khởi tố 5 bị can thuộc đoàn thanh tra liên ngành.
Thuộc đoàn thanh tra Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Mới đây nhất, ngày 25 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố.
Với bảy bị can trong vụ án xảy ra tại ngân hàng SCB, tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Nhưng các bị can đã bỏ trốn nên Bộ Công an.